Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu đã có buổi tiếp đoàn đại biểu Ủy ban Pháp luật và Hiến pháp Thượng viện Cộng hòa Séc do ngài Miroslav Ant.
Chủ nhiệm Ủy ban làm trưởng đoàn thăm và làm việc tại Việt Nam từ ngày 18 đến ngày 25 tháng 9.
Tại buổi tiếp, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu khẳng định Việt Nam luôn coi trọng phát triển quan hệ hữu nghị hợp tác nhiều mặt lâu dài.
Với các nước bạn bè truyền thống tại khu vực Trung Đông Âu, trong đó có Cộng hòa Séc.
Mối quan hệ hữu nghị hợp tác truyền thống giữa Việt Nam và Cộng hòa Séc với bề dày lịch sử 65 năm đã và đang phát triển hết sức tốt đẹp.
Và Việt Nam luôn trân trọng sự giúp đỡ quý báu, hiệu quả mà Cộng hòa Séc đã dành cho Việt Nam trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc và xây dựng đất nước ngày nay.
Thay mặt cho đoàn đại biểu Ủy ban Pháp luật và Hiến pháp, Thượng viện Cộng hòa Séc, ngài Miroslav Ant cảm ơn Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu đã dành thời gian tiếp đoàn.
Và tin tưởng rằng sau chuyến thăm tại Việt Nam, những hiệp định mà hai nước đang bàn thảo sẽ sớm được ký kết.
Trong thời gian tới, hai bên sẽ tăng cường hơn nữa trao đổi đoàn của lãnh đạo Quốc hội, các cơ quan Quốc hội, góp phần thúc đẩy quan hệ hữu nghị và hợp tác truyền thống giữa hai nước.